Phú Yên là địa phương có lợi thế về du lịch biển đảo, vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Trong khi các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long lại có thế mạnh du lịch sông nước, miệt vườn.
Các địa phương này đang triển khai ký kết hợp tác phát triển du lịch ngành kinh tế mũi nhọn.
Nhằm thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển nhanh và bền vững.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên, nhu cầu du lịch của người dân Phú Yên đến du lịch.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long và ngược lại ngày một tăng cao.
Tuy nhiên, trên thực tế chưa có nhiều tour du lịch khai thác tuyến này.
Khách du lịch cũng chưa có nhiều thông tin vì chưa có các loại hoạt động quảng bá tuyên truyền.
Vì vậy, việc ký kết giữa các địa phương là cơ sở để các đơn vị lữ hành xây dựng các tour du lịch.
Kết nối khách du lịch giữa hai vùng.
Khoảng cách địa lý giữa hai vùng cũng đã được rút ngắn qua các chuyến bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Phú Yên.
Ở Phú Yên so với miền Tây thì miền Tây chủ yếu là sông nước.
Còn ở Phú Yên thì có biển nè, có núi nè.
Có phong cảnh rất là nên thơ.
Còn miền Tây thì sông nước hữu tình, con người cũng thân thiện chất phác.
Và đặc biệt là cảnh giữa miền Tây và Phú Yên thì nơi đâu cũng có một cái vẻ đẹp riêng hết.
Cũng thu hút du khách đến nơi đây và một lần khi đã đến rồi thì một lần vẫn muốn quay trở lại.
Theo các đơn vị lữ hành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Du khách đến với Phú Yên trong thời gian qua chủ yếu là tự phát.
Do đó cần xây dựng các tour, tuyến dựa trên lợi thế của từng vùng.
Ngoài ra, việc phối hợp tuyên truyền quảng bá, liên kết thị trường khách du lịch trong và ngoài nước đến địa phương mình.
Và ngược lại là điều rất cần thiết trong xúc tiến, phát triển du lịch giữa các bên.
Hai bên sẽ kết nối các cái tour chuyến nhiều hơn nữa.
Đặc biệt là các cái hãng lữ hành du lịch của các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh của và tỉnh Phú Yên.
Kết nối để mà đưa các cái tour chuyến nó nhiều hơn.
Làm sao là coi như là để chúng ta đưa cái lượng khách mà các cái tỉnh này đến với Phú Yên khoảng cỡ từ là 70 cho đến là 80 ngàn khách trong một năm.
Đến thời điểm này, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long là khu vực thứ ba mà tỉnh Phú Yên hợp tác phát triển du lịch.
Sau Hà Nội và các tỉnh phía Bắc Tây Nguyên.
Sau khi triển khai ký kết với hai khu vực này, lượng khách du lịch đến Phú Yên tăng rất cao.
Năm 2016, lượng khách du lịch đến tỉnh Phú Yên đạt hơn 1,1 triệu lượt.
Và ước tính trong năm 2017, con số này có thể tăng lên gần 2 triệu lượt khách.